Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là thông tin về một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm hai người tử vong, ba người bị thương.
Vừa xảy ra vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay tại km 1028+800 quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa phận thôn Trị Bình, xã Bình Nguyên, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Thời điểm trên, xe ô tô 7 chỗ do tài xế trú tại xã Điện Minh, huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam điều khiển.
Lưu thông theo hướng Bắc Nam, trên xe chở bốn người.
Khi đến địa điểm trên, xe ô tô bất ngờ tông thẳng vào dải phân cách giữa quốc lộ 1A.
Cú va chạm mạnh đã khiến tài xế tử vong tại chỗ.
Một phụ nữ bị thương nặng được người dân đưa đến trung tâm y tế huyện Bình Sơn cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng khiến nạn nhân tử vong sau đó.
Ba người còn lại trên xe bị thương, trong đó thì có hai người đang được cấp cứu.
Tiếp nhận thông tin thì công an huyện Bình Sơn đã khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Lấy thông tin, khám nghiệm hiện trường, đồng thời phân luồng điều tiết giao thông.
Nguyên nhân xảy ra tai nạn đang được công an huyện Bình Sơn tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã tìm thấy thi thể ông Tống Quốc Cường, 39 tuổi, là nhân viên của khu du lịch thác Dreinu, Gia Long.
Gặp nạn khi lái xe địa hình chở khách tham quan du lịch.
Ở sông Sêrêpốk.
Lực lượng đã tìm thấy thi thể nạn nhân khi tự nổi vào lúc 6 giờ sáng nay.
Cách vị trí gặp nạn khoảng 800 m về phía hạ lưu sông Sêrêpốk.
Trước đó thì trưa ngày 4 tháng 11 tại thác Gia Long, ông Cường và một nhân viên khác.
Đều thuộc khu du lịch thác Dreinu Gia Long, sử dụng xe ô tô địa hình chở 4 khách tham quan du lịch.
Đến khúc đường chạy ở mép sông Sêrêpốk thì xe gặp sự cố nên người và xe bị cuốn trôi.
Vào lúc này thì rất may bốn người khách và một nhân viên nhảy ra được khỏi xe thoát nạn.
Riêng tài xế Cường cùng chiếc xe đã bị nước cuốn trôi.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cà Mau đang tạm giữ 3 đối tượng.
Gồm Phạm Hoàng Nam, Dư Chí Vĩ và Nguyễn Nhật Hào cùng chú tại khóm 5 phường 1 thành phố Cà Mau.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.

vào tối ngày bốn tháng mười một lực lượng đã tạo ra một trận đấu
vào tối ngày bốn tháng mười một lực lượng đã tạo ra một trận đấu
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt quả tang Phạm Hoàng Nam đang nhận một túi ni lông.
Bên trong có chứa 20 viên nén màu xanh, một bọc chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Khai thác nhanh, Nam khai nhận tang vật trên là ma túy.
Lực lượng làm nhiệm vụ cũng đã tiến hành bắt khẩn cấp đối với Dư Chí Vĩ và Nguyễn Nhật Hào.
Đồng thời khám xét nơi ở của ba đối tượng, thu giữ thêm 7 viên nén và một bịch tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Cả ba thừa nhận đã mua ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về để bán lại cho các đối tượng khác.
Thưa quý vị, cũng giống như các địa phương khác, tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội.
Thì có diễn biến phức tạp trong thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Minh chứng là về số vụ và số tiền lừa đảo lên đến hàng chục tỷ đồng.
Để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này thì lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã tập trung điều tra.
Làm rõ nhiều vụ án từ đơn trình báo của người dân.
Cũng như là lập các chuyên án, đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức cảnh giác cho quần chúng nhân dân.
Qua đó thì góp phần hạn chế số lượng người dân mắc bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Đây là đối tượng Lê Tuấn Sĩ, sinh năm 1989, trú tại xã Hòa Phú, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Liêm, Hà Nam bắt giữ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn lợi dụng mạng xã hội, sử dụng các tài khoản Facebook, Zalo ảo.
Đăng các bài viết quảng cáo cho vay tiền với lãi suất thấp, giải ngân nhanh, không cần thế chấp.
Rồi yêu cầu người vay chuyển tiền đóng các khoản phí để được giải ngân số tiền vay.
Nhưng thực chất nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
6 tháng đầu năm 2022, đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng chục bị hại trên cả nước.
Với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Đăng lên tài khoản Facebook của mình nội dung là cho vay.
Lãi suất thấp, giải ngân nhanh.
Khách hàng có nhu cầu thì tôi yêu cầu khách hàng gửi cho tôi tiền làm bạc sao kê lương.
Sau khi làm bảng sao kê lương xong, tôi sẽ yêu cầu khách hàng tham chiếu kích hoạt khoản vay.
Sau khi khách hàng tham chiếu kết quả khoản vay xong thì tôi yêu cầu khách hàng làm bảo hiểm cho khoản vay.
Đối tượng thực hiện hành vi là ở tỉnh ngoài.
Đối tượng sử dụng các tài khoản ảo, hình ảnh ảo trên mạng xã hội.
Để liên hệ với nạn nhân.
Sau đó bắt buộc các nạn nhân phải chuyển tiền.
Mới thực hiện hành vi thì mới chuyển khoản cho các nạn nhân vay vốn.
Sau khi chiếm đoạt tài sản được tài sản của các bị hại.
Thì đối tượng cắt đứt mọi liên hệ với bị hại.
Khiến công tác xác minh, rà soát đối tượng gặp rất nhiều khó khăn.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh quyết liệt với loại tội phạm này.
Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với lực lượng chức năng đẩy mạnh công tác tuyên truyền tới mọi tầng lớp nhân dân.
Về phương thức thủ đoạn lừa đảo phổ biến của các đối tượng.
Như tạo lập các website, sàn giao dịch, ứng dụng kiếm tiền, sử dụng mồi nhử là các khoản lợi nhuận cao.
Để kêu gọi lôi kéo nhà đầu tư kinh doanh tiền ảo, ngoại hối forex để chiếm đoạt tài sản.
Gọi điện giả danh cán bộ cơ quan nhà nước thông báo chủ thuê bao có liên quan đến các vụ việc đang giải quyết.
Đe dọa, yêu cầu bị hại chuyển tiền, thậm chí giả mạo dịch vụ internet banking của ngân hàng.
Và qua hình thức vay trực tuyến, nhưng thực chất để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo số liệu thống kê từ đầu năm 2022 đến nay, các lực lượng chức năng công an Hà Nam đã điều tra làm rõ.
Bắt giữ 21 vụ, 61 đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, với số tiền lừa đảo lên đến hàng tỷ đồng.
Khuyến cáo người dân cần cảnh giác khi có các điện thoại cố định, các số điện thoại lạ gọi đến.
Giả danh là các cơ quan nhà nước cần phải cảnh giác.
Cần phải hỏi rõ thông tin, không cung cấp các thông tin cá nhân của mình.
Để cho các đối tượng khác lợi dụng. Cần nghiên cứu kỹ khi trao đổi mua bán hàng qua mạng xã hội.
Với sự phát triển của công nghệ số hiện nay đã và đang đem lại nhiều lợi ích.
Tuy nhiên, đây cũng là những môi trường để các đối tượng xấu lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Vì vậy, cùng với công tác đấu tranh của lực lượng chức năng.
Rất cần sự chung tay của các ban ngành đoàn thể, sự nâng cao cảnh giác của mỗi người dân.
Tích cực tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bên cạnh đó, việc nâng cao cảnh giác của mỗi người dân cũng là một trong những yếu tố then chốt.
Quyết định để tránh sập bẫy lừa đảo.
Hai đối tượng từ thành phố Hồ Chí Minh lên Đắk Lắk dàn cảnh trộm cắp chuyên nghiệp.
Đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam.
Đó là Lê Ngọc Hùng, 40 tuổi, trú tại phường An Khánh, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Và Lý Kim Xanh, 48 tuổi, trú tại xã Thanh Phú, huyện Bến Lức của tỉnh Long An.
Theo kết quả điều tra vào ngày 8 tháng 10, cả hai đón xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh.
Lên thành phố Buôn Ma Thuột để tìm tài sản trộm cắp.
Đến khoảng 21 h ngày chín tháng 10, hai người vào siêu thị Go trên đường Nguyễn Thị Định.
Rồi lấy trộm chiếc ví của một người phụ nữ đang mua hàng.
Lục lọi trong ví thì hai đối tượng lấy cắp được gần 4 triệu đồng và một chiếc điện thoại. Sau đó thì.
Cả hai đón xe khách về lại thành phố Hồ Chí Minh tìm mối bán chiếc điện thoại.
Đến sáng ngày 16 tháng 10, hai đối tượng tiếp tục đón xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh lên Đắk Lắk.
Và vào siêu thị Go để dàn cảnh trộm cắp tiếp thì bị công an phường Thành Nhất bắt giữ.
Từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản nhưng vẫn ngựa quen đường cũ.
Đối tượng Nguyễn Huy Phú trú tại thành phố Long Xuyên của tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ của tỉnh Vĩnh Long.
Tạm giữ hình sự để điều tra.
Vào khoảng 11 h 20 phút ngày 27 tháng 10, Nguyễn Huy Phú lợi dụng giờ nghỉ trưa.
Các phòng học của nhà trường không có người trông coi nên đã lẻn vào để lấy trộm tài sản.
Sau khi lấy được một bộ máy chiếu dùng trong giảng dạy, Phú tiếp tục vào phòng học khác.
Để lấy thêm máy chiếu thì bị nhân viên của nhà trường phát hiện truy hô.
Tại cơ quan công an, Phú khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân.
Nên đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản và từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa chấp hành.
Xong án phạt tù trở về địa phương vào tháng 8 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ tiếp tục xác minh làm rõ.
Để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội đánh bạc.
Đối tượng Lê Thị Nhiệm sinh năm 1974.
Hộ khẩu thường trú tại 1/303 Lê Lợi, phường Lê Lợi, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Đối tượng Lương Ngọc Anh sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại 12/97 Nguyễn Công Hòa, phường Lam Sơn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Cao 1m73 và có nốt ruồi cách lông mày trái 1 cm.
Và đối tượng Đặng Ngọc Hùng, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại 4B trên 265 khu T2, phường Thành Tô, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Cao 1m63 và có sẹo chấm cách 0,2 cm dưới đuôi mắt phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.